Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai cho biết đơn vị vừa phối hợp với lực lượng công an biên phòng Trung Quốc giải cứu một nữ sinh ở trường Trung học phổ thông số 2, huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai sau khi bị các đối tượng xấu dụ dỗ lừa bán sang Trung Quốc.
Trước đó, nhận được tin báo về việc ba nữ sinh trên địa bàn bị mất tích, đồn biên phòng huyện Bát Xát đã trao đổi với lực lượng công an biên phòng huyện Hà Khẩu, Trung Quốc và tiến hành giải cứu được một nạn nhân.
Tại đồn biên phòng, nạn nhân khai báo là Vàng Thị S, người dân tộc Mông, đang là học sinh lớp 10 trường phổ thông trung học số 2 Bát Xát.
Nạn nhân cho biết thêm, trước đó em và hai người bạn gái cùng trường được ba thanh niên đón đi chơi và bị lừa sang Trung Quốc để bán.
Hai bạn gái còn lại đã bị các đối tượng mua bán người bán sâu vào nội địa Trung Quốc. Còn S đã may mắn được các lực lượng chức năng phát hiện và giải cứu kịp thời.
Đồn biên phòng Bát Sát đang tiếp tục phối hợp với lực lượng công an biên phòng nước bạn để truy tìm và giải cứu hai nạn nhân còn lại.